Để chủ động các phương án ứng phó với cơn bão số 4, ngày 15 tháng 8 tại Hà Nội.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm trong công tác ứng phó với bão.
Tại cuộc họp, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Yêu cầu các địa phương tăng cường lực lượng ứng phó với các diễn biến của bão.
Đặc biệt trong sáng ngày 16 tháng 8, các địa phương ven biển từ Quảng Ninh tới Hà Tĩnh phải thực hiện lệnh cấm biển.
Bởi tuy khu vực này không có quá nhiều tàu thuyền khai thác thủy sản hoạt động.
Nhưng là khu vực có diện tích nuôi trồng thủy sản lớn và các hoạt động du lịch trên biển nhiều.
Ngoài ra, bắt đầu từ đêm ngày 15 đến hết ngày 18 tháng 8, các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 250 đến 350 mm.
Mà đây là những khu vực cuối tháng 6, đầu tháng 7 vừa qua chịu ảnh hưởng mưa lớn.
Do đó, đã bão hòa nước và nguy cơ cao có lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Đề phòng cái sạt lở nguy hiểm toàn bộ các tỉnh miền núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ.
Thông báo ngay những nơi mà nguy hiểm phải sơ tán dân cưỡng bức đã, tập trung để đảm bảo an toàn.
Đối với hệ thống hồ thì chúng tôi yêu cầu này cả hệ thống thủy điện.
Cả hệ thống thủy lợi của từ Bắc Trung Bộ trở ra chúng tôi yêu cầu này, một là bây giờ không phải kiểm tra nữa.
Mà bây giờ phân công người vận hành túc trực.
Tất cả những điểm xung yếu vừa qua, kể cả về đê cấp trung ương quản lý, đê cấp địa phương quản lý.
Thì kỳ này những điểm xung yếu rà soát lại và cũng yêu cầu các đơn vị tăng cường cái kiểm tra.
Bên cạnh đó, khu vực các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh là khu vực có nhiều các dự án kinh tế lớn đang triển khai hoạt động.
Nên các địa phương cần chủ động các phương án ứng phó để giảm thiểu tối đa thiệt hại.
Ngoài ra, với lượng mưa lớn và dồn dập.
Vào khu vực trước đây vừa bị ảnh hưởng do ngập úng, vừa phải cấy lại.
Nên các địa phương đặc biệt cần phải tăng cường vận hành các trạm bơm tiêu úng, xả nước đệm bằng cả cưỡng bức và tự chảy.
Ngay trong ngày mai, ngày 16 tháng 8, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai sẽ tổ chức ba đoàn đi kiểm tra.
Chỉ đạo, đôn đốc các địa phương ứng phó với bão và mưa lũ sau bão.